Sẽ dễ bị tái nhiễm COVID-19 hơn so với những người khác. Các chuyên gia nhận định, khi nhiễm COVID-19, cơ thể sẽ tạo ra miễn dịch nhưng không phải miễn dịch nào.
Cũng có tính chất bền vững vì sẽ luôn có sự suy giảm nồng độ kháng thể trong máu.
Chưa kể với những biến chủng mới của COVID-19 gần đây sẽ thâm nhập vào các tế bào.
Trong cơ thể rất nhanh mà kháng thể chưa kịp đáp ứng lại được.
Theo tiến sĩ Phạm Quang Thái, Phó trưởng khoa kiểm soát bệnh truyền nhiễm.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19 biến đổi không ngừng.
Càng lây nhiễm nhiều thì tốc độ biến đổi càng nhanh và chúng mới có thể né tránh được.
Miễn dịch đã có trước đó trong cơ thể người bệnh.
Do đó, các chuyên gia y tế cho rằng ai cũng có khả năng tái nhiễm COVID-19.
Thậm chí tái nhiễm nhiều lần nếu không tuân thủ nguyên tắc phòng ngừa dịch bệnh.
Bên cạnh đó vẫn có tỷ lệ nhỏ bệnh nhân gặp biến chứng nghiêm trọng sau tái nhiễm COVID-19.
Điều này phụ thuộc vào thời điểm mắc bệnh quá gần nhau và cơ địa bệnh nền của mỗi bệnh nhân.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Truyền nhiễm Thành phố Hồ Chí Minh.
Với những người chưa tiêm vaccine hoặc sức khỏe yếu.
Miễn dịch yếu sẽ dễ bị tái nhiễm COVID-19 hơn so với những người khác.
Cùng với đó là nhóm người trên 65 tuổi, người hay sử dụng thuốc ức chế miễn dịch.
Và người có nhiều bệnh lý nền, đặc biệt là bệnh tăng huyết áp, đái tháo đường.
Theo các bác sĩ, dù tỷ lệ tái nhiễm COVID-19 không cao, nhưng thường có triệu chứng nhẹ hơn.
Nhưng không nên xem thường.
Vì những người tái nhiễm là người có cơ địa miễn dịch giảm, tuổi cao, nhiều bệnh nền.
Đây là cơ hội để các bệnh này tái phát và gây ra nhiều biến chứng nguy hiểm đến tính mạng.
Chính vì vậy, các chuyên gia khuyến cáo những người mắc Covid-19 đã khỏi bệnh cũng không được chủ quan.
Âm tính không có nghĩa là đã thoát, đã tạo được miễn dịch suốt đời.
Sau khi khỏi bệnh, cơ thể vẫn cần phục hồi sau đợt tấn công của virus.
Do đó, cần tăng cường miễn dịch bằng tập luyện sức khỏe, bổ sung dinh dưỡng hợp lý.
Và đặc biệt là cần tuân thủ nguyên tắc 5K để chống lại các đợt tấn công mới của virus gây bệnh.
Tiếp tục bản tin là một số cập nhật về các điểm nóng COVID-19 trên cả nước.
Tại Hà Nam, khi số ca mắc Covid-19 trong cộng đồng tăng cao đã xuất hiện tình trạng.
Người dân lo lắng thái quá mà tự ý đi tìm mua thuốc kháng sinh, thuốc kháng virus.
Hoặc thuốc không có nguồn gốc xuất xứ về sử dụng.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Tỉnh Hà Nam, trong ngày 9 tháng 3, trên địa bàn tỉnh ghi nhận 2.372 trường hợp.
Có kết quả dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có đến 2.357 ca cộng đồng.
Được phát hiện thông qua sàng lọc y tế.
Theo bác sĩ Lại Xuân Dũng, Phó trưởng khoa điều trị tích cực Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam.
Khi số bệnh nhân F trong cộng đồng tăng cao đã xuất hiện tình trạng người dân lo lắng thái quá.
Mà tự ý đi tìm mua thuốc kháng sinh, thuốc kháng virus hoặc thuốc không có nguồn gốc xuất xứ về sử dụng.
Nhiều người dân còn tích trữ test để thường xuyên test COVID-19 cho bản thân và gia đình.
Do tâm lý này mà nhiều người dân đã mua thuốc và test thử với giá cao hơn so với giá niêm yết của Bộ Y tế.
Việc sử dụng bộ test và thuốc điều trị không theo chỉ định của bác sĩ không những gây lãng phí.
Tốn kém về kinh tế của gia đình, tạo cơ hội cho đầu cơ trục lợi mà còn gây hại cho chính sức khỏe của người dùng.
Thậm chí làm giảm khả năng miễn dịch của cơ thể và gây ra những biến chứng khó lường sau này.
Đáng lo ngại là một số loại thuốc mặc dù đã cấm chỉ định với phụ nữ mang thai, trẻ em nhưng vẫn có người tự ý mua về sử dụng tùy tiện.
Bác sĩ Lại Xuân Dũng chia sẻ, để tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân.
Trước hết, ngành y tế tập trung thực hiện tốt công tác tuyên truyền, hướng dẫn phòng bệnh đối với cán bộ.
Nhân viên trung tâm y tế các huyện, thị xã, thành phố, trạm y tế xã phường thị trấn.
Mặt khác, tích cực hỗ trợ chẩn đoán điều trị một số bệnh liên quan tới COVID-19 và hậu COVID-19.
Bên cạnh đó, một lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bắc Ninh cho biết.
Nhiều ngày qua, tỉnh Bắc Ninh ghi nhận số người mắc Covid-19 liên tục tăng cao.
Trong 24 giờ qua, tỉnh Bắc Ninh phát hiện có 10.731 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có 8.483 ca mắc có nguy cơ cộng đồng.
Trước tình trạng số ca mắc tăng cao, để giảm tải cho y tế cơ sở và giảm nguy cơ lây nhiễm.
Khi tập trung đông người tại các trạm y tế.
Sở Y tế Bắc Ninh đề nghị các huyện, thành phố chỉ đạo các cơ quan, đơn vị liên quan.
Và ban chỉ đạo phòng chống dịch các xã phường thị trấn trên địa bàn tỉnh.
Phối hợp triển khai và khuyến khích người dân tự làm test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2.
Đồng thời, các địa phương cử lực lượng cán bộ văn phòng, đoàn thanh niên, phụ nữ, giáo viên.
Thành viên tổ covid mười chín cộng đồng, các ban ngành đoàn thể khác phối hợp với trạm y tế.
Giải quyết các thủ tục hành chính cho bệnh nhân F như quyết định cách ly.
Hết cách ly, hướng dẫn F khai báo y tế.
Các địa phương bố trí nhiều địa điểm như nhà văn hóa, trường học để người dân ra khai báo.
Nhận quyết định hết cách ly, đảm bảo đủ điều kiện giãn cách, hạn chế lây nhiễm trong cộng đồng.
Tỉnh Bắc Ninh yêu cầu các địa phương trong tỉnh phối hợp chặt chẽ với ngành y tế.
Đẩy nhanh công tác tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín, nhanh chóng hoàn thành mục tiêu.
Bao phủ tối đa tỷ lệ tiêm vaccine trong quý I năm 2022, góp phần kiểm soát dịch bệnh.
Cơ quan chức năng khẩn trương đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người và lập danh sách.
Toàn bộ người dân trong diện tiêm phòng vaccine covid mười chín.
Đặc biệt các đối tượng thuộc nhóm nguy cơ để tổ chức tiêm chủng sớm.
Liên quan đến mức độ nguy hiểm của biến thể Omicron, thời gian gần đây thông tin biến thể Omicron.
Chỉ vào đến cổ họng và không lan xuống phổi được lan truyền trên mạng xã hội.
Tuy nhiên, theo ý kiến của chuyên.
Gia cũng như các nghiên cứu đã được công bố, thông tin này là không chính xác.
Thạc sĩ bác sĩ Phạm Văn Phúc, Phó trưởng khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Các thống kê đến thời điểm hiện tại cho thấy, người mắc biến thể Omicron thường có diễn biến nhẹ hơn.
So với bệnh nhân mắc các biến thể cũ như Delta.
Tuy nhiên, điều này không đồng nghĩa với việc Omicron chỉ có thể xâm nhập đến vòm họng.
Mà không tấn công vào phổi.
Bác sĩ Phúc cho hay, biến thể Omicron thường gây triệu chứng nhẹ.
Tuy nhiên, vẫn có một tỷ lệ bệnh nhân diễn biến nặng, thậm chí nguy kịch và tử vong.
Với các trường hợp diễn biến nặng, virus vẫn có thể tấn công vào phổi và gây ra các tổn thương phổi cho bệnh nhân.
Nhiều nghiên cứu khoa học cũng đã chỉ ra rằng Omicron có khả năng xâm nhập và nhân lên ở phổi.
Nhưng yếu hơn các biến thể cũ.
Một nghiên cứu thuộc Đại học Hồng Kông do tiến sĩ Michelle Chan Chi Wai đã chỉ ra.
Biến thể Omicron sinh sôi nhanh gấp 70 lần Delta khi xâm nhập vào phế quản của con người sau 20.
Giờ. Nghiên cứu cũng phát hiện, dù Omicron có thể dễ lây lan hơn, nhưng nó sinh sôi chậm hơn 10 lần trong mô phổi.
Và đó có thể là dấu hiệu cho thấy mức độ nghiêm trọng của bệnh thấp hơn.
Mặc dù được nhận định là có mức độ nghiêm trọng thấp, biến thể Omicron vẫn có khả năng khiến cho diễn biến nặng.
Do đó, các F0 có những triệu chứng nhẹ của Omicron cũng không nên chủ quan và cần theo dõi diễn biến bệnh thường xuyên.
Thêm một khuyến cáo cho những F0 không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Theo một nghiên cứu mới đây.
Ngay cả những trường hợp nhẹ của COVID-19 cũng có thể bị tổn thương não.
Chủ yếu là ở khu vực liên quan đến khứu giác.
Các nhà khoa học đã so sánh tình trạng hao hụt chất xám ở những người khỏe mạnh và bệnh nhân COVID-19.
Họ thấy những người dương tính với SARS-CoV-2 có dấu hiệu lão hóa não nhanh hơn.
Bao gồm cả việc mất nhiều chất xám hơn.
Tác giả chính Wennan Duot, phó giáo sư khoa thần kinh tại Đại học Oxford, giải thích.
Tổn thương não đó có thể phục hồi được, nhưng điều này tương đối đáng sợ.
Vì đã xảy ra ở những người có triệu chứng nhẹ.
Phân tích dựa trên dữ liệu của hơn 400 người nhiễm COVID-19 từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 4 năm 2021.
Những người tham gia từ 51 đến 81 tuổi đã được quét não trước khi nhiễm COVID-19.
Và 4,5 tháng sau, khi khỏi bệnh, hầu hết có các triệu chứng nhẹ, chỉ có 15 người phải nhập viện.
Khi các nhà khoa học so sánh hình ảnh chụp cộng hưởng từ của nhóm trên với 384 người khỏe mạnh.
Họ ghi nhận tình trạng tổn thương mô.
Chủ yếu ở vùng não liên quan đến khứu giác. Những người lớn tuổi có sự suy giảm liên quan đến não lớn hơn.
Serena Spudich, trưởng khoa nhiễm trùng thần kinh và thần kinh học toàn cầu tại trường Yale đánh giá.
Đây là bằng chứng khá thuyết phục cho thấy có điều gì đó thay đổi trong não của bệnh nhân COVID-19.
Khi con người già đi, bộ não mất đi một lượng nhỏ chất xám, thành phần cung cấp chất dinh dưỡng và năng lượng cho não.
Những người từng nhiễm COVID-19 dường như mất chất xám nhiều hơn từ 0,2%.
Đến 2% so với nhóm khỏe mạnh.
Mặc dù nghiên cứu đã tìm thấy mối liên hệ giữa nhiễm COVID-19 và chức năng não.
Nhưng tác giả vẫn chưa rõ tại sao tình trạng này lại xảy ra và sẽ kéo dài bao lâu.
Họ cũng đang tìm hiểu liệu có thể phục hồi những tổn thương này hay không.
Trong bối cảnh biến thể Omicron gây ra hàng loạt làn sóng lây nhiễm như hiện nay.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã đảo ngược ý kiến khi vừa đưa ra khuyến cáo tiêm liều vaccine COVID-19 tăng cường.
Cụ thể, nhóm chuyên gia của WHO nói, ủng hộ mạnh mẽ việc tiếp cận khẩn cấp và rộng rãi liều vaccine COVID-19 tăng cường.
WHO cho biết, các chuyên gia đã kết luận rằng việc tiêm các vaccine COVID-19 đã được cấp phép mang lại mức độ bảo vệ cao.
Trước khả năng bệnh nặng và tử vong, giữa lúc biến thể Omicron có khả năng lây lan cao đang lan rộng, theo AP.
Thông báo mới này trái ngược với quan điểm trước đó của WHO.
Cụ thể, hồi năm 2021, Tổng giám đốc.
WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus đã kêu gọi tạm hoãn việc tiêm liều tăng cường.
Và các nước giàu nên từ thiện ngay vaccine cho nước nghèo để không làm gia tăng sự bất bình đẳng.
Hồi tháng 1, WHO chỉ khuyến cáo tiêm liều tăng cường khi các nước có nguồn cung vaccine đồng đều.
Và những người có nhiều nguy cơ nhất được bảo vệ.
Tuy nhiên, các nhà khoa học của WHO sau đó tiếp tục cập nhật và đánh giá thêm thông tin.
Nhiều nghiên cứu khoa học đã chứng minh rằng liều tiêm các vaccine được cấp phép tăng cường.
Giúp gia tăng mức độ miễn dịch trở lại và ngăn ngừa bệnh nặng.
Cũng trong thông báo mới, WHO cho hay đang theo dõi việc lây lan của Omicron gồm phiên bản tàng hình BA2.
Được cho là gây tái nhiễm ở người từng nhiễm phiên bản Omicron ban đầu.
Dù có những nghiên cứu trái chiều về mức độ gây bệnh nặng của BA2.
Nhưng các vaccine được cho là vẫn hiệu quả trước biến thể này.
Dù vậy, WHO cảnh báo virus vẫn đang tiến hóa và có khả năng xuất hiện biến thể mới.
Do đó, có thể cần phải cập nhật vaccine COVID-19 hiện nay.
Thưa quý vị, như WHO đã khuyến cáo, virus vẫn còn đang tiến hóa và diễn biến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ còn có những chiều hướng khó đoán trong tương lai.
Mặc dù Việt Nam đang hướng tới trạng thái thích ứng an toàn với dịch bệnh.
Thì tâm lý chủ quan, coi thường mức độ nghiêm trọng của Covid-19 cũng rất đáng lo ngại.
Vì những hậu quả nguy hiểm mà nó để lại sau khi khỏi bệnh đã được các nhà nghiên cứu xác nhận.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi bản tin ngày hôm nay và xin hẹn gặp lại vào những tin tức tiếp theo.